Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng, từ đêm nay ngày 6 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10.
Các tỉnh Trung Bộ có khả năng có mưa to đến rất to.
Tổng cục Thủy lợi đã có công văn đề nghị các tỉnh, thành phố bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Và phòng chống ngập cho cây trồng.
Các đơn vị cần lên phương án bảo đảm an toàn hồ chứa và vùng hạ du theo phương châm 4 tại chỗ.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành và sẵn sàng xử lý tình huống.
Không được tích nước nếu hồ không được bảo đảm an toàn.
Đối với các hồ chứa có cửa van, cần theo dõi sát diễn biến mưa lũ thực tế.
Để hạ thấp mực nước hồ xuống mức chủ động đón lũ.
Tăng cường vận hành các công trình thủy lợi để tiêu nước đệm, tiêu úng.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.